Còn tại tỉnh Bình Dương, công an thành phố Thủ Dầu Một đã bắt giữ đối tượng Dương Phú Hiền.
Sinh năm 1976, quê tại tỉnh Quảng Nam để điều tra về hành vi giết người.
Theo điều tra ban đầu, đối tượng Dương Phú Hiền và một phụ nữ sinh năm 1983 hiện đang sinh sống.
Tại phường Phú Lợi, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương, có quan hệ tình cảm từ giữa năm 2022.
Trong thời gian quen nhau, Hiền thường xuyên đi làm việc ở thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Nên cả hai xảy ra mâu thuẫn.
Vào ngày 29 tháng 6 năm 2023, Hiền đón xe khách từ Kiên Giang đến thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Và chuẩn bị một chai xăng, một con dao, mục đích tìm bạn gái để giải quyết mâu thuẫn.
Đến khoảng 7 giờ ngày 1 tháng 7 năm 2023, Hiền thấy bạn gái đang đi bộ trước cổng một siêu thị.
Liền chạy tới tạt xăng và dùng bật lửa đốt khiến nạn nhân nằm gục xuống đường.
Lúc này Hiền tiếp tục dùng dao đâm nạn nhân bị thương.
Sau khi gây án, Hiền bỏ trốn khỏi hiện trường, còn nạn nhân được người dân hỗ trợ đưa đến bệnh viện cấp cứu.
Quá trình điều tra truy xét, công an thành phố Thủ Dầu Một đã phát hiện bắt giữ được Dương Phú Hiền.
Khi đối tượng đang lẩn trốn tại tỉnh Gia Lai.